Câu chuyện môi trường đang nóng lên ở Bình Thuận khi Bộ Tài nguyên Môi trường mới đây đã cấp phép cho nhà máy nhiệt điện Vĩnh Tân 1 nhận chìm gần 1 triệu mét khối vật chất gần khu bảo tồn thiên nhiên Hòn Cau.
Câu chuyện này còn chưa kịp lắng xuống thì mới đây, Tổng công ty Phát điện 3 thuộc Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN cho biết đơn vị này đang xúc tiến xin giấy phép đổ xuống biển xã Vĩnh Tân 2,4 triệu mét khối bùn cát thải sau nạo vét.
Xung quanh việc nhận chìm này vẫn còn nhiều ý kiến khác nhau.
Lý giải việc cho phép gần 1 triệu mét khối vật chất gần khu bảo tồn thiên nhiên Hòn Cau, Bộ Tài nguyên và Môi trường cho rằng khối lượng này không thể đổ trên đất liền vì gây nhiễm mặn. Đồng thời, chất nạo vét là vật chất của biển thì trả lại cho biển chứ không phải là chất thải. Cái vật liệu nạo vét này nó không thể lưu giữ trên bờ được. Thứ nhất là nó là cái có nước mặn.
lý giải việc cho phép nhận chìm này vẫn còn nhiều ý kiến khác nhau
lý giải việc cho phép nhận chìm này vẫn còn nhiều ý kiến khác nhau
Tích cái đấy thì không thời gian không thể là phân tích tức thì được, mà cái đấy nó phải có thời gian gửi phòng phân tích rồi lại truyền về, thì cái đấy thì chúng tôi cũng xem xét để chúng ta có thể là phân tích thêm trong quá trình làm để cho bà con cực kỳ yên tâm. Cơ quan cấp phép, chủ nguồn vật chất cũng đều khẳng định rằng quy trình làm chặt chẽ, kỹ càng, sẽ dừng thi công khi có vấn đề và cam kết bồi thường nếu xảy ra sự cố.
Nhưng người dân, chính quyền địa phương và các nhà khoa học thì có cơ sở để lo ngại.
Vì khối lượng nhận chìm quá lớn có thể gây xáo trộn môi trường khu vực này.
Vị trí nhận chìm lại chỉ cách khu bảo tồn biển Hòn Cau 8 đến 10 km.
Trong khi đó, các nhà hải dương học cho rằng chất xả thải ra biển có thể gây tác động xấu cho môi trường sinh thái trong phạm vi đến 170 hải lý. Ô nhiễm thì nó.

Rồi các giá trị du lịch vân vân. Thế nhưng mà khi anh đổ một cái lượng thải không ô nhiễm thì anh đã hủy hoại vĩnh viễn một vùng biển, một cái hệ sinh thái đáy, nền đáy. Nó có nhiều loại hệ sinh thái. Trong đó nền đáy, hệ sinh thái có những nơi các cái sinh vật đáy nó cực kỳ giàu, và cái đấy nó lại là cái nơi mà nó tương tác, nó có tính liên kết sinh thái với những cái khu trung tâm như là Hòn Cau. Thế cho nên anh đổ ở đấy diện tích 300 hecta thì anh mất 300 hecta hệ sinh thái tại chỗ là bị hủy hoại vĩnh viễn. Các nhà nghiên cứu cũng cho rằng việc nhận chìm nếu được thực hiện sẽ tạo tiền lệ xấu.
Bên cạnh đó, dù việc cấp phép là đúng luật, nhưng việc nhận chìm đe dọa sinh thái biển khu vực cũng như khu bảo tồn biển Hòn Cau.
Nếu xảy ra sự cố, vùng biển với hệ sinh thái sẽ mất rất nhiều năm mới có thể phục hồi.
Theo các chuyên gia.
Cần có sự tham vấn kỹ lưỡng của cộng đồng, của các nhà khoa học về tác động môi trường của việc nhận chìm trước khi thực hiện.
Đối với môi trường sinh thái thì khi mà có một cái lượng lớn như thế các cái chất vào.
Cái chất hiện nay thì nói một cách trực tiếp thì nói là từ chỗ biển này sang chỗ biển khác là như vậy.
Nhưng mà thực chất một cái trầm tích mà ở một cái khu vực mà cái chỗ biển đấy nó lại đã có một cái nhà máy điện rồi thì chúng ta phải xem một cái thận trọng.
Chứ không thể gọi là nói một cách phủ nhận.
Một cách dễ dàng như vậy được.
Nên tôi thấy là tôi đồng ý với những ý kiến cho rằng chúng ta cần phải đánh giá tác động môi trường một cách thận trọng.
Thế trước khi chúng ta cho phép, và hai là theo ý tôi là chỗ này.
Chúng ta cũng cần lắng nghe những ý kiến của các cái bên liên quan, đặc biệt là cộng đồng.
Theo các chuyên gia, Việt Nam cần có những giải pháp hợp lý về kinh tế, xã hội, môi trường.
Và khả thi về công nghệ để xử lý chất thải theo hướng coi chất thải nạo vét là tài nguyên có thể tận dụng được.
Hạn chế tình trạng nhận chìm bùn thải.
Như hiện nay.